Mỗi phòng là 2 giường, có nghĩa là cái số lượng bệnh nhân tại cái khoa hồi sức của ICU 2A này là 58 bệnh nhân.
Thì các bạn thấy là nó full hết.
Khu vực này là khu vực nặng nhất của cái ICU. Còn lại hai khu vực nữa là ICU 1 và ICU 2B á.
Thì số lượng bệnh nhân của ICU 1 là 20, còn chỗ 2B là hơn 40 bệnh nhân.
Thì mức độ bên đó nó cũng thở máy giống như thế này. Tuy nhiên là không có phải làm ECMO thôi.
Còn lượng bệnh bên đó nó cũng nặng giống như thế này.
Và chỉ có kỹ thuật ECMO thì mình chỉ tập trung ở vào khu này.
Thì hiện nay cái lực lượng của nhân viên y tế ở đây là chủ lực là của Chợ Rẫy nè.
Của rất nhiều cái bệnh viện khác của từ trung ương.
Đặc biệt là các bạn thấy như là của Bệnh viện Nhi Trung ương này, Bệnh viện Huyết học Trung ương.
Rồi Hải Phòng, các đoàn Thanh Hóa, các đoàn bệnh viện K, bệnh viện E.
Hay là Viện Tim của thành phố Hồ Chí Minh.
Ngay cả những chấn thương chỉnh hình.
Nói chung là.
Rất nhiều cái lực lượng y tế mà cùng vào đây với bên cạnh của Chợ Rẫy.
115, Gia Định và rất nhiều đoàn khác nữa.
Thì như vậy thì mới có thể vận hành được cái bệnh viện mà cái hồi sức Covid 1.000 giường của mình.
Còn cái nguồn nhân lực là một trong những cái mà đau đầu cho cái việc mà vận hành của bệnh viện.
Mà chắc có lẽ là tất cả các trung tâm hồi sức khác cũng đều trong cái tình trạng như vậy.
Rất nhiều cái trường hợp nặng mà mình cũng đã cứu sống được nguyên nhân thở máy như thế này.
Rồi mình rút được cái ống thở.
Và đặc biệt là bệnh viện.
Trên cái nền mà bệnh viện của cơ sở Ung Bướu 2 á, có sẵn của những phòng mổ.
Thì chúng tôi cũng phân luồng và triển khai phòng mổ cho những trường hợp mổ cấp cứu trên những bệnh nhân mắc Covid của mình tại đây.
Cho tới thời điểm hiện tại thì chúng ta đã có là.
3 ca phẫu thuật ở đây.
Thì trong đó có một ca phẫu thuật cũng tương đối lớn là tắc ruột do u đại tràng.
Thì cái tình bệnh bệnh nhân hiện nay cũng đang có những cái dấu hiệu nó cải thiện.
Cái hồ sơ của ca mổ của mình đó. Em là giữ cái giường này em.
Cái này mình mới rút nội khí quản qua đúng không?
Chú Nguyên ơi, hôm nay khỏe chưa? Ôi.
Hiện nay được ta khỏe hơn là có lo gì không?
Sợ chết hả?
Không dám ngủ. À, không dám ngủ.
Cổ của dây lô.
Ngủ đi luôn hả?
Sao bây giờ khỏe rồi, bây giờ hết sợ chưa?
Không dám ngủ.
Cái hôm mà gắn cái ống thở á, sau mổ á, thì lúc đó sợ, còn hiện tại bây giờ mình rút ống rồi.
Thở cái này tốt rồi, cái này chỉ cần 1-2 ngày nữa thôi.
Cho chú đi ra ngoài ha.
Chuyển khỏi ICU là từ từ nó hồi phục.
Vậy là tốt lắm rồi nha.
Hôm nay sẽ ăn qua miệng ha.
Ăn với là uống sữa, uống chút sữa qua miệng nha.
Em bù cái dinh dưỡng tĩnh mạch thêm. Dạ.
Hiện tại em đang bù 3 trong 1 luôn à. Rồi. Ừ. Dạ.
Cái ca này là tụi em chú ý một trong những cái thường gặp mà nó sẽ rối loạn nước điện giải.
Trong đó bởi vì cái kali nó sẽ mất ra cái đường tiêu hóa, đặc biệt là cái hậu môn nhân tạo nè.
Thứ hai nữa là cái tập trung cái dinh dưỡng tích cực cho những ca này.
Cái cô hậu sản này sao?
Ca này để cho tỉnh hẳn đi.
Thì mình mới tính tới cái kế hoạch mình rút. Hiện tại thở thì cũng chưa có được tốt lắm.
Nhưng mà tụi em kiểm tra lại cái chức năng thận ha.
Thì tình trạng cổ ổn định khá, như là mình lọc máu nó khá hơn.
Đánh giá thật sự an toàn.
Thì cái này mình mới có cơ hội cứu được, coi như cứu được mẹ, cứu được con ha.
Xuyên ơi, thở chậm thôi.
Hít sâu vô thở ra từ từ thôi nha.
Thở chậm thôi mới rút cái ống này được.
Nha, há miệng ra, há miệng ra bác sĩ coi, há miệng ra.
Nên là cái trường hợp mà mang thai.
Tại cái khoa hiện nay của mình là mình trong đây là hiện nay những cái hậu sản và có thai, tức là thai đang sống và sau sanh.
Thì tổng cộng ít nhất cũng khoảng chắc cũng gần 10 trường hợp.
Nhận từ các bệnh viện của Từ Dũ, Hùng Vương, rồi một số bệnh viện như là của Thủ Đức, Trưng Vương.
Thì Covid trên cái bệnh lý của thai kỳ rất là nặng, nặng vô cùng.
Là diễn tiến phổi rất là nhanh.
Và nhiều trường hợp là ảnh hưởng tới thai nhi.
Rất nhiều trường hợp mà đôi khi cố gắng cứu mẹ, chấp nhận cái chuyện mà ảnh hưởng của thai nhi.
Nhưng mà hiện nay là mình cứu được rất nhiều trường hợp.
Mà thai kỳ như thế này, khá nhiều trường hợp mình cũng cứu luôn được cả mẹ và con.
Thì đây là cái trường hợp mà hậu cô này thì cổ đã được giải quyết thai từ bệnh viện của bên Từ Dũ.
Sau đó thì chuyển sang mình thì thở máy rồi lọc máu, rồi thận thì suy, tụt huyết áp, ngay cả suy tim, suy thất phải luôn.
Tới hôm nay cũng được 5-6 ngày.
Thì bắt đầu là cái oxy nó đang cải thiện.
Hy vọng là trong vài ngày tới để cố gắng.
Bây giờ mình đang bắt đầu giảm dần cái thuốc an thần.
Vài ngày tới, trong 1-2 ngày tới thì đánh giá cái tình trạng hô hấp nó ổn định và cho bệnh nhân tỉnh.
Thì mới có thể đánh giá rút cái ống thở cho trường hợp này được.
Thì thật ra đối với những cái thai kỳ, những phụ nữ mà những người mẹ như thế này, khi mà cứu được nó sẽ là cái động lực cho rất nhiều anh em.
Bởi vì những trường hợp như thế này nó ảnh hưởng cái vấn đề của gia đình họ rất nhiều.
Mẹ rồi con rồi những cái đứa nhỏ ở nhà nữa.
Thành ra là các anh em luôn luôn cố gắng để mà làm tích cực.
Thì nhiều trường hợp mình cũng đã ngay cả là trong những cái thai 27, 28 tuần, rất nhiều trường hợp cũng thở máy như thế này.
Sau đó là điều trị hồi phục luôn, mẹ con xuất viện luôn.
Ca này trong ngày hôm qua là vào với mình là tình trạng là oxy máu rất là thấp.
Thở máy coi như là full máy thở luôn.
FiO2 100% mà PEEP đẩy lên tới 15.
Mà SpO2 nó không có cải thiện được, lúc đó SpO2 chỉ có 85 thôi.
Tuy nhiên sau đó là mình phải cho bệnh nhân ngủ rồi lọc máu tích cực.
Với lại điều trị cái kháng đông tích cực.
Thì cho tới sáng hôm nay cải thiện hẳn.
Hiện nay mình rất nhiều những trường hợp bệnh nhân vào viện với mình trong tình trạng như thế này.
Tức là vào cái đơn vị hồi sức như thế này là.
Từ các bệnh viện của tầng 2 chuyển lên.
Trong tình hình là phải đặt nội khí quản rồi, hoặc là đặt nội khí quản sớm rồi chuyển lên đây.
Thì tổn thương phổi hầu hết là tổn thương phổi rất là nguy kịch.
Rất nhiều trường hợp là bệnh nhân không kiểm soát được với cái tình trạng oxy máu mà phải sử dụng.
Phải can thiệp tới cái việc mà phải sử dụng ECMO.
Tuy nhiên ECMO hiện nay mình cũng hạn chế.
Do đó là cố gắng tối ưu hóa bằng thở máy với các biện pháp của lọc máu hỗ trợ nội khoa.
Thì nhiều trường hợp cũng đã cải thiện.
Và điều quan trọng nhất là sẽ kiểm soát những cái nhiễm trùng.
Đặc biệt là trong cái giai đoạn mà bắt đầu nhiều yếu tố xâm lấn như thế này mà suy giảm miễn dịch do cái Covid.
Thì kiểm soát cái nhiễm trùng là rất là quan trọng trong cái thời điểm này.
Nay thấy khỏe chưa, đỡ hơn không? Cố gắng ha.
Bác sĩ rút cái ống này ra cho chú nha.
Đó, nó cho nó dễ chịu rồi chú sẽ cố gắng chú thở cho tốt ha.
Khỏe rồi, không có ngậm ống này nữa.
Tiếp tục ống này nữa là không có bỏ được cái máy luôn, là không có đi về được nha.
Cố gắng lên nhé.
Rút ống được á, người bệnh sẽ dễ chịu hơn.
Khi ngậm ống này mà người ta bắt đầu người ta tỉnh rồi.
Họ bứt rứt lắm, họ khó chịu lắm.
Ha. Chả. Lên nha.
Nó cao lên.
Mình có vật lý trị liệu á, tụi em nhớ nhắc vật lý họ tập.
Tích cực mới hô hấp mấy ca này ha.
Anh em ở đây làm gần như là ngày đêm làm thì cũng đối diện, thật sự cũng đối diện cũng rất nhiều trường hợp tử vong.
Mình cảm thấy nhiều lúc mình bất lực.
Nhưng mà chính những trường hợp mà cứu được như này, chẳng hạn như sáng nay.
Mình thấy thật sự mình đi mình rút được nội khí quản rất nhiều ca. Thì cái đó.
Là cái mà nó là cái động lực cho anh em rất nhiều.
Tại mình có được cái tinh thần.
Nó cứu được người bệnh là có được tinh thần.
Rồi anh em tiếp tục.
Những ngày tháng tiếp theo.
Mình thấy nó bớt đi cái sự mệt mỏi.